Trong khuôn khổ Hội thao quân sự quốc tế Army Games 2020 diễn ra tại Liên bang Nga vào lúc 11 giờ giờ Moscow, 15 giờ giờ Hà Nội, ngày 4 tháng 9 tại thao trường Alabino, ngoại ô thủ đô Moscow đã diễn ra vòng chung kết bảng 2 cuộc thi xe tăng hành tiến với sự góp mặt của 4 đội tuyển Việt Nam, Lào, Myanmar và Tajikistan. Đội tuyển Việt Nam đã xuất sắc cán đích đầu tiên và giành huy chương vàng.
Ở vòng chung kết bảng 2, mỗi kíp xe chạy 4 vòng, bao gồm vượt chướng ngại vật và tiêu diệt 8 mục tiêu theo quy định.
Ra trận với bản lĩnh thi đấu và sự quyết tâm ở mức cao nhất, đội tuyển xe tăng Việt Nam đã xuất sắc cán đích đầu tiên.
Sau khi ban tổ chức và ban giám khảo tiến hành họp tính lỗi vi phạm, đội tuyển xe tăng Việt Nam xuất sắc đạt thành tích 2 giờ 12 phút 47 giây và đứng đầu vòng chung kết, nhanh hơn đội xếp thứ hai là Lào 10 phút. Tajikistan về đích thứ ba và thứ tư là Myanmar.
Đến giờ phút này tôi rất là cảm xúc vì ba kíp xe của đội xe tuyển xe tăng Việt Nam, các đồng chí đã thực hiện theo đúng đấu pháp của ban huấn luyện và chúng ta đã thực hiện theo đúng ý định.
Và đến giờ phút này các đồng chí đã thành công và huy chương vàng đã đến với đội tuyển xe tăng Việt Nam.
Ngay sau khi đội tuyển xe tăng Việt Nam cán đích đầu tiên, niềm vui chiến thắng đã lan tỏa đến tất cả cổ động viên và người hâm mộ.
Bên cạnh đó, một hình ảnh thật đẹp về niềm vui chung chiến thắng của đội tuyển xe tăng Việt Nam.
Và Lào cũng đã để lại ấn tượng tốt đẹp với bạn bè quốc tế.